Tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội thảo.
Phát triển giáo dục nghề nghiệp theo kinh nghiệm từ Đức.
Tại hội thảo, các thành viên chương trình đổi mới đào tạo nghề Việt Nam đến từ Đức.
Đã chia sẻ kinh nghiệm về chính sách, cơ chế trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như cùng nhận diện, bàn luận về bức tranh thách thức và tầm nhìn của giáo dục nghề nghiệp Việt Nam trong tương lai.
Theo ý kiến của các đại biểu tham gia hội thảo, thách thức lớn nhất hiện nay đối với giáo dục nghề nghiệp.
Đó là thiếu tầm nhìn chiến lược.
Bên cạnh đó, các vấn đề kỹ năng nghề, nhất là kỹ năng số cũng là một thách thức không nhỏ.
Do đó để giáo dục nghề nghiệp phát triển cần có tầm nhìn phổ cập, linh hoạt, dễ tiếp cận.
Qua đó giúp thay đổi thể chế chính sách, công tác chỉ đạo điều hành, phân bổ nguồn lực.